Mua bán trái phép 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến.
Đối tượng Đèo Văn Xuân, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó, tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc tổ dân phố Hoàng Mai 3, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Đèo Văn Xuân.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ cơ quan công an thu giữ 4 bánh heroin, 2 kg ma túy đá, 10.000 viên ma túy hồng phiến.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng tại tỉnh Điện Biên.
Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã cất giấu số ma túy vào trong các bao đựng thuốc lắc.
Bao đựng thuốc bắc, nông sản, hàng hóa, sau đó gửi xe ô tô khách xuống Bắc Giang.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang đang điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, sau khi Hà Nội nới lỏng giãn cách trong tháng 9 năm 2021.
Công an quận Long Biên đã liên tiếp phát hiện hai vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện là nhà nghỉ và quán karaoke với hàng chục người tham gia.
Điều đáng nói, các cơ sở kinh doanh này vẫn chưa được phép hoạt động trở lại.
Sau khi dịch COVID-19 bùng phát.
Chủ cơ sở vẫn bất chấp để khách tụ tập và sử dụng ma túy gây mất an ninh trật tự.
Cơ sở karaoke Ánh Sao tại phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Dù chưa được phép hoạt động trở lại, tuy nhiên khi lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra cơ sở này.
Đã phát hiện 16 người đang tụ tập tại hai phòng hát.
Trong đó tại phòng 401, lực lượng chức năng phát hiện có 12 người.
Cùng nhiều tăng vật như đĩa sứ chứa ketamin, tiền cùng các loại ma túy như ketamin, ma túy MDMA.

Tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Ngọc Lâm có 20 người tại 7 phòng nghỉ, xét nghiệm có 16 người dương tính với ma túy.
Theo cơ quan công an, lợi dụng giãn cách xã hội.
Nhiều đối tượng sử dụng các cơ sở kinh doanh có điều kiện để tổ chức sử dụng ma túy.
Xu hướng này đang có dấu hiệu gia tăng về số vụ cũng như tính chất đối phó tinh vi hơn.
Sau khi dịch bệnh giãn cách thì cơ bản là các đối tượng cũng ở nhà cũng lâu rồi.
Tổ chức kinh doanh dịch vụ có điều kiện vẫn bất chấp quy định phòng dịch, cho người dân tụ tập đông người sử dụng ma túy.
Chính vì vậy, lực lượng công an Hà Nội đang bám sát địa bàn cơ sở, kiên quyết không để các vấn đề về an ninh trật tự phát sinh.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới, các quốc gia cũng nới lỏng các biện pháp phòng dịch.
Cho phép nhiều hoạt động thể thao được trở lại, trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, dường như là lại là cơ hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Crong Năng phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệt phá thành công một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay ở huyện Crong Năng.
Với tổng số tiền giao dịch mỗi ngày trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín, trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân, chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Phan Anh Quân, Võ Trần Thọ và Nguyễn Ngọc Thanh Phong có gặp tôi và nhờ lấy một trang cá độ bóng đá về để làm.
Thì tôi liên lạc.
Một người ở thành phố Hồ Chí Minh lấy trang về cá độ bóng đá.
Trong đó lấy về một trang là cho anh Quân quản lý và một trang thứ hai là Thọ và Phong và tôi làm chung.
Chúng tôi thống nhất thanh toán vào thứ hai hàng tuần.
Đây là cái vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc và đánh bạc với hình thức là cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Quy mô với quy mô, tính chất và cách thức hoạt động.
Mà cái số tiền.
Thu được là rất là lớn và nói rằng là lớn nhất từ trước đến nay.
Số tiền mà các đối tượng giao dịch từ khi mà xảy ra cho đến khi bị phát hiện bắt quả tang là lên tới 20 tỷ đồng.
Thì các đối tượng đã lợi dụng sử dụng các thiết bị là điện tử như là máy tính, điện thoại di động.
Sử dụng triệt để mạng xã hội Zalo, Facebook để lời nhắn tin giao dịch cá cược.
Quá trình giao dịch tiền.
Thì các đối tượng là thường là chọn những địa điểm vắng mặt để giao dịch tiền.
Cho nên là cái việc phát hiện và đấu tranh đối với loại tội phạm này rất là khó khăn.
Hiện công an huyện Krông Năng cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, ngày hôm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Đại Quang Châu, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Định Quán biết được Ngô Đại Quang Châu đã cho Đặng Đình An, chú cùng địa phương vay tiền với lãi suất lớn.
Nên đã vào cuộc điều tra.
Quá trình thu thập tài liệu, chứng cứ và làm việc với các đối tượng có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ từ tháng 2 đến tháng 7 năm 2021.
Châu đã cho An.
Vay gần 3 tỷ đồng với lãi suất từ 1 đến 2,45% một ngày.
Tính đến tháng 7 năm 2021, An nợ Châu cả gốc và lãi lên tới 7 tỷ đồng.
Trong đó thu được hơn 3,3 tỷ đồng tiền lãi bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đang khẩn trương mở rộng vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Với Nguyễn Duy Hiệp, chú tại huyện Quế Sơn về hành vi cố ý gây thương tích và chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 6 tháng 10, công an xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn nhận được điện thoại kêu cứu của bà Phan Thị Hương.
Chú thôn Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc con trai bà là Nguyễn Duy Hiệp có hành vi say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức công an xã Quế Mỹ triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Khi lực lượng chức năng có mặt yêu cầu đối tượng Hiệp ra làm việc thì bị đối tượng dùng dao truy đuổi chém liên tiếp.
Hậu quả khiến đồng chí Nguyễn Ngọc Ý, công an viên xã Thạch Khê bị chém vào tay phải, gây thương tích 10%.
Ngay sau vụ việc xảy ra, Công an huyện Quế Sơn đã bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Duy Hiệp.
Nhằm động viên cán bộ chiến sĩ công an bị thương khi thi hành công vụ, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam đã đến thăm hỏi, động viên đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Sau nghị quyết của chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Bộ Y tế cũng đã ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế, trong đó nêu rõ là không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Theo hướng dẫn tạm thời của Bộ Y tế, không chỉ định xét nghiệm đối với những người dân thực hiện đi lại.
Trừ các trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc là cách ly y tế vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc là có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường, giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính và giấy tờ tùy thân của người ra vào thủ đô.
Tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Quảng Trị, Quảng Ngãi cũng yêu cầu phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Chính quyền tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng cũng đã thống nhất là bỏ quy định trình giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ đối với việc di chuyển giữa hai địa phương.
Điều này được đánh giá là tạo điều kiện thuận lợi lớn cho người dân.
Tuy nhiên trong những ngày qua thì lại xuất hiện tình trạng là ùn ứ nghiêm trọng tại các khu vực chốt kiểm soát liên tỉnh.
Đâu là nguyên nhân của tình trạng này? Phóng viên.
Tại Đà Nẵng đã có những ghi nhận thực tế.
Hiện tại tôi đang có mặt tại chốt kiểm soát dịch đường Trần Đại Nghĩa.
Đây là khu vực giáp ranh giữa tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Vào khung giờ cao điểm thì tại khu vực này luôn trong tình trạng quá tải do người dân tập trung khai báo y tế quá đông.
Khung giờ cao điểm 6 đến 9 giờ sáng và bắt đầu từ 16 giờ đến 19 giờ mỗi ngày.
Số lượng người tại chốt kiểm soát dịch ra vào Quảng Nam, Đà Nẵng tăng gấp 2, thậm chí gấp 3 lần so với trước đây.
Nguyên nhân là do nhiều người dân không chủ động và gặp khó khăn trong việc khai báo y tế bằng thiết bị thông minh.
Rất nhiều người dân họ vẫn chưa có nắm được cái việc là khai báo y tế này qua có hình thức như là điện thoại thông minh hay máy tính bảng.
Dẫn đến việc người dân họ vẫn đứng tập trung chen khá là đông.

Quá đông nên người dân chúng ta là cần phải khai báo trước để đi cho nó thuận tiện hơn.
Sau khi Đà Nẵng nới lỏng, mỗi ngày có gần 12.000 phương tiện lưu thông.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông hàng cây số như thế này, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Bố trí thêm cán bộ chiến sĩ hướng dẫn điều tiết phương tiện đậu đổ.
Tuy nhiên, để giải quyết dứt điểm tình trạng trên, cần có giải pháp kịp thời hơn. Tình hình chốt Trần Đại Nghĩa thì nó lên cái vấn đề thứ nhất đề xuất là đề nghị Sở Giao thông quan tâm vấn đề mạng và.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Dự kiến Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan sẽ bố trí thêm thiết bị quét mã QR code.
Để giảm ung tắc và đảm bảo công tác phòng dịch.
Hơn nữa, người dân cũng cần chủ động khai báo y tế điện tử trước đó, tránh tình trạng tập trung đông người cùng một thời điểm.
Tuyên truyền rồi lại cảnh báo.
Thế nhưng vẫn không ít người tiếp tục trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo qua điện thoại.
Và chúng tôi vừa ghi nhận thêm một nạn nhân là nữ sống tại địa bàn phường Kim Giang.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn mà các đối tượng sử dụng trong vụ việc lần này là mạo danh các cơ quan tư pháp.
Sáng ngày 5 tháng 10, nạn nhân nhận được cuộc điện thoại của đối tượng tự xưng là công an đang điều tra vụ án.
Và phát hiện chị có liên quan đến đường dây tội phạm ma túy.
Sau đó, các đối tượng liên tục chuyển máy để nạn nhân gặp những người có thẩm quyền cao hơn.
Như cơ quan cảnh sát điều tra hay viện kiểm soát.
Các đối tượng liên tục đe dọa sẽ bị khởi tố, bắt giam khiến nạn nhân hoảng sợ.
Và làm theo mọi hướng dẫn qua điện thoại của các đối tượng lừa đảo.
Tôi từ trước đến nay không liên quan đến pháp luật là do đối tượng là thường xuyên điện thoại vào số máy của tôi.
Và đe dọa tôi. Do vậy cho nên mà do tôi quá hoảng sợ nên mà tôi đã làm theo yêu cầu của bọn chúng.
Và có bao nhiêu tiền là tôi đẩy vào tài khoản của tôi hết.
Và sau 15-20 phút thì tiền trong tài khoản của tôi đã bị mất hết, không còn.
Điều đáng nói.
Các đối tượng không yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản do chúng cung cấp.
Mà yêu cầu lập tài khoản ngân hàng mới đứng tên chính nạn nhân.
Sau đó có bao nhiêu tiền từ tài khoản khác hay sổ tiết kiệm sẽ chuyển hết vào đây.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân dễ tin là tiền vẫn trong tài khoản của mình.
Cái vụ việc này thì có một cái tình tiết mới và cũng là cái thủ đoạn mới của các đối tượng.
Đó là như trước đây thì các đối tượng là yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp.
Và tài khoản cho các đối tượng.
Nhưng mà ở cái vụ án này thì có cái tình tiết mới, đấy là các đối tượng lại yêu cầu bị hại.
Thành lập một cái tài khoản mới của chính bị hại.
Sau đó thì chuyển tiền toàn bộ vào trong cái tài khoản mới đấy để cũng là tránh sự nghi ngờ của bị hại.
Ngoài ra, các đối tượng yêu cầu nạn nhân không được nói những thông tin này với bất kỳ ai.
Sau cuộc điện thoại kéo dài theo kịch bản của các đối tượng.
Người phụ nữ này đã ra ngân hàng rút toàn bộ các sổ tiết kiệm.
Có tổng trị giá 860 triệu đồng và chuyển vào tài khoản mới mở đứng tên mình.
Nhưng lại cung cấp thông tin tài khoản theo hướng dẫn của các đối tượng.
Với lý do để cơ quan công an xác minh nguồn tiền có liên quan đến vụ án đang điều tra hay không.
Và chỉ sau ít phút, toàn bộ số tiền đã biến mất.
Qua đây thì chúng tôi cũng khuyến cáo đối với người dân là tất cả những vụ việc.
Mà xưng danh là cán bộ điều tra hay là cơ quan điều tra mà có lệnh bắt hay khởi tố.
Thì đấy là đều là giả mạo.
Bị hại tuyệt đối là không được làm theo những yêu cầu của các đối tượng.
Theo cơ quan công an, không chỉ người phụ nữ này mà thời gian qua vẫn có thêm nhiều nạn nhân.
Sập bẫy lừa đảo của các đối tượng khi chúng mạo danh cơ quan công quyền gọi điện thoại đe dọa.
Điều này cho thấy vẫn có một bộ phận người dân còn nhẹ dạ, mất cảnh giác.
Và thiếu thông tin về thủ đoạn của các loại tội phạm.
Chúng tôi xin một lần nữa khẳng định là tất cả các cơ quan bảo vệ pháp luật hiện nay.
Không làm việc qua điện thoại.
Những vấn đề có liên quan đến công tác điều tra đều được gửi giấy mời đến người dân.
Theo đúng trình tự và quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì cơ quan công an cũng khuyến cáo để người dân, đặc biệt là các phụ nữ lớn tuổi.
Người già, người hưu trí có thể nhận diện được thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Trên mạng internet hay là qua điện thoại như là trong vụ việc vừa nêu trên.
Thì ngay trong chính mỗi gia đình, con cái cần phải thường xuyên trao đổi.
Hướng dẫn ông bà, bố mẹ, người thân để ai cũng có thể chủ động phòng ngừa.
Và ứng phó khi gặp tình huống tương tự.
Bốn đối tượng liên quan đến vụ bắt cóc đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc xảy ra.
Vào ngày 5 tháng 12 năm 2020 tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị cảnh sát hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ tại tp hcm.
Sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Tháng 11 năm 2020, thông qua Trần Văn Tín, Trần Anh Tuấn đã thuê Lê Minh.
Giúp sức bắt cóc một người đàn ông trú tại Bà Rịa Vũng Tàu với giá.
Một trăm linh triệu đồng. Sau đó Minh rủ Trần Bá Vương, Trần Văn Sang, Lê Bảo Hoài Nam.
Và một đối tượng hiện đang bỏ trốn tham gia gây án.
Minh được Tuấn cho ứng trước 20 triệu đồng.
Ngày 5 tháng 12 năm 2020, các đối tượng thực hiện bắt cóc nạn nhân.
Và đưa con tin đến một dãy cà phê ở huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng.
Đòi tiền chuộc. Sau 48 giờ nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự.
Và công an huyện Xuyên Mộc phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ Tuấn, Tín và các đối tượng có liên quan, giải cứu nạn nhân an toàn.
Đến ngày 13 tháng 10 năm 2021, Minh, Vương, Sang và Nam đã bị cảnh sát.
Hình sự công an Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ sau hơn 10 tháng lẩn trốn.
Được biết là cả bốn người này đều là những đối tượng hình sự cộng cán.
Từng có tiền án về tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Khi tình hình dịch bệnh COVID-19 có dấu hiệu hạ nhiệt trên thế giới.
Các quốc gia cũng nới lỏng các biện pháp phòng dịch, cho phép nhiều hoạt động.
Thể thao được trở lại, trong đó có bóng đá.
Tuy nhiên, đây dường như lại là cơ.
Hội để các đường dây cá độ bóng đá gia tăng hoạt động.
Công an huyện Crong Năng phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay.
Và huyện Crong Năng với số tiền giao dịch mỗi ngày là trên 2 tỷ đồng.
Đường dây này do đối tượng Văn Chín, trú tại xã Tam Giang, huyện Krông Năng cầm đầu.
Trước đó, Chín đã liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh mua hai tài khoản cá độ bóng đá.
Và giao lại một tài khoản cho Phan Anh Quân, chú cùng huyện quản lý.
Tài khoản còn lại, Chín chia nhỏ làm 26 tài khoản con rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Để tham gia cá độ bóng đá với các con bạc.
Trung bình mỗi ngày, đường dây này giao dịch cá độ bóng đá trên 2 tỷ đồng.
Phan Anh Quân, Võ Trần Thọ và Nguyễn Ngọc Thanh Phong có gặp tôi và nhờ lấy một trang cá độ bóng đá.
Về để làm thì tôi liên lạc với một người ở thành phố Hồ Chí Minh lấy trang về cá độ bóng đá.
Trong đó lấy về một trang là cho anh Quân quản lý và một trang thứ hai là Thọ và Phong và tôi làm chung.
Chúng tôi thống nhất thanh toán vào thứ hai hàng tuần.
Đây là cái vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc và đánh bạc với hình thức là cá độ bóng đá.
Trên không gian mạng, quy mô với quy mô, tính chất và cách thức hoạt động.
Mà cái số tiền thu được là rất là lớn và nói rằng là lớn nhất từ trước đến nay.
Số tiền mà các đối tượng giao dịch từ khi mà xảy ra cho đến khi bị phát hiện bắt quả tang là lên tới 20 tỷ đồng.
Thì các đối tượng đã lợi dụng sử dụng các thiết bị điện tử như là máy tính, điện thoại di động, sử dụng triệt để mạng xã hội như Zalo.
Facebook để lời nhắn tin là giao dịch cá cược.
Quá trình giao dịch tiền thì các đối tượng là thường là chọn những cái địa điểm vắng mặt để giao dịch tiền.
Cho nên là cái việc phát hiện và đấu tranh đối với loại tội phạm này rất là khó khăn.
Hiện công an huyện Crong Năng cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ được 15 đối tượng trong đường dây này.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan để xử lý về hai hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.